Thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai cho biết, trung tâm chống độc của bệnh viện mới đây đã tiếp nhận 3 trường hợp bị ngộ độc sau khi ăn sâu ban miêu.
Cụ thể, vào khoảng 19 h ngày 5 tháng 5, 5 người ở tỉnh Yên Bái cùng ăn cơm tối, bữa cơm có món sâu ban miêu chiên.
Trong 5 người có 3 người ăn món sâu ban miêu, hai người còn lại không ăn.
Sau khi ăn khoảng 1 đến 3 giờ đồng hồ, ba người ăn món sâu ban miêu có biểu hiện buồn nôn, nôn, đau bụng, chướng bụng, tiểu buốt, tiểu khó, có người tiểu ra máu.
Sáng sớm hôm sau, ba người cùng vào bệnh viện địa phương để thăm khám.
Tại bệnh viện địa phương, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị ngộ độc nên đã chuyển lên bệnh viện Bạch Mai để điều trị.
Theo một trong ba bệnh nhân kể lại, vì nghe nói sâu ban miêu ăn được và thấy loài sâu này có nhiều ở rau ngót, rau tầm bóp, nghĩ là lành nên đã bắt sâu về chế biến cho mọi người cùng ăn.
Sau khi ăn, ba người có biểu hiện giống nhau, nghĩ bị ngộ độc nên đã đến thăm khám tại bệnh viện địa phương.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, sâu ban miêu thực chất là một loài bọ cánh cứng.
Chúng chứa chất độc cantharidin.
Cantharidin là một chất rất độc, nó hủy hoại và gây chết protein.
Chất này đi đến đâu sẽ gây tổn thương protein đến đấy, trong khi protein là một chất cấu tạo nên cơ thể người.
Khi ăn phải chất này, đầu tiên sẽ gây tổn thương đường tiêu hóa, gây phồng rộp, bỏng đường tiêu hóa, hoại tử dạ dày, ruột.
Cantharidin đi đến cơ quan nào sẽ làm tổn thương cơ quan đó, nên sau khi gây tổn thương đường tiêu hóa sẽ gây tổn thương gan, thận, thậm chí có thể gây tử vong.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên thông tin.
Cũng theo chuyên gia chống độc, biểu hiện đầu tiên của người ngộ độc cantharidin sẽ liên quan đến đường tiêu hóa như buồn nôn, nôn, nôn ra máu, đau bụng, chướng bụng, tiêu chảy, sau đó đến các biểu hiện như đi tiểu buốt, tiểu khó, tiểu ra máu.
Các bệnh nhân ngộ độc cantharidin cần phải được cấp cứu kịp thời, nếu không nguy cơ biến chứng sẽ rất nặng. Tỷ lệ tử vong khi nhiễm chất độc này cũng rất cao.
Thực tế đã ghi nhận trường hợp tử vong vì ăn sâu ban miêu. Sâu ban miêu có một số loài khác nhau, nhưng chúng đều chứa chất độc cantharidin, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên khẳng định.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên cũng cho biết, ba bệnh nhân ngộ độc sau khi ăn sâu ban miêu kể trên vẫn đang trong quá trình đánh giá, theo dõi và tiếp tục điều trị tại trung tâm chống độc của Bệnh viện Bạch Mai.
Chuyên gia chống độc khuyến cáo, hiện tại vẫn có nhiều người dân ăn sâu ban miêu hay thậm chí sử dụng loại sâu này để làm thuốc chữa bệnh. Hành động này vô cùng nguy hiểm vì trong sâu ban miêu có chứa chất cực độc.
Ngoài ra, người dân cũng cần từ bỏ thói quen ăn những loại côn trùng, động vật lạ. Ăn những loại côn trùng, động vật lạ rất nguy hiểm, rủi ro cao vì không biết chúng có chứa chất độc hay không.
Người dân khi thấy có những biểu hiện như buồn nôn, đau bụng, tiểu ra máu, cần đến ngay các cơ sở y tế để được cấp cứu và điều trị kịp thời.
Dù có các cảnh báo hàng năm đều có các nạn nhân nhập viện vì ăn sâu ban miêu, giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Quang Côn, Hội Côn trùng học Việt Nam cho biết, sâu ban miêu khi nhìn dọc thân chúng có bộ cánh như bộ áo của thầy cúng nên người ta gọi đó là con thầy cúng.
Ban miêu có nhiều loài nhưng phổ biến nhất là ban miêu đen. Sâu ban miêu hại cây cối, chúng là loài chứa rất nhiều chất độc. Các chất độc này nếu con người tiếp xúc phải, nhẹ thì gây rộp da, bỏng, nặng thì có thể gây tử vong.
Nhận biết sâu ban miêu không khó, sâu ban miêu có đầu hình tim, có rãnh dọc ở giữa, râu đen hình sợi, thân có 11 đốt, giữa đầu và thân có một chỗ thắt lại, phía trên hai cánh màu đen có các chấm màu vàng hoặc màu đỏ nhạt, hoặc thân màu vàng với các điểm hay các dải ngang màu đen.
Sâu ban miêu thường sống trên các cây đậu, do đó còn có tên là sâu đậu, hoặc sống trên các cây độc khác như cây cà độc dược. Để phân biệt được sâu ban miêu hay bọ xít thì chỉ cần quan sát, nếu con bọ xít có tam giác ở vùng lưng và có vòi thì sâu ban miêu không có. Sâu ban miêu thì thân màu đen, đầu màu đỏ. Vì có nhiều chất độc nên trong đông y, người ta sử dụng sâu ban miêu như một vị thuốc trị bệnh.
Theo tiến sĩ khoa học Vũ Quang Côn, thành phần hóa học gây độc trong sâu ban miêu là cantharidin. Thông thường chỉ con đực mới có thể bài tiết cantharidin và truyền sang con cái vào mùa sinh sản. Con cái sẽ sử dụng chất tiết chứa cantharidin bọc bên ngoài trứng, có tác dụng bảo vệ trứng bằng cách nếu trứng của chúng bị các loài động vật khác dùng làm thức ăn sẽ gây độc cho các loài vật đó.
Sau khi ăn sâu ban miêu, chất cantharidin tiếp xúc với da hoặc niêm mạc thì gây hiện tượng ly gai, da niêm mạc tại vùng tiếp xúc bị tổn thương như bỏng hóa chất, sau đó hình thành phỏng nước và nguy cơ tiến triển thành nhiễm trùng.
Bệnh nhân có thể bị bỏng niêm mạc đường tiêu hóa do ăn nhầm hoặc cố ý, nguy cơ nhiễm trùng cao do thẩm lậu vi khuẩn gram âm đường ruột và kỵ khí vào ổ bụng và máu, tổn thương tại niêm mạc đường tiêu hóa dẫn đến đau bụng, buồn nôn, nôn và ỉa chảy nhiều.
Nặng hơn viêm dạ dày ruột và xuất huyết tiêu hóa làm mất nước nghiêm trọng trong lòng mạch dẫn đến suy giảm chức năng thận sớm. Trong bọ xít cũng có chất độc, nhưng ở nhiệt độ cao, chất này phân hủy hoàn toàn, còn ở sâu ban miêu thì không.
Vì thế, giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Quang Côn cảnh báo không được sử dụng sâu ban miêu làm thực phẩm dù chế biến bằng bất kỳ cách nào.
Ở Việt Nam, sâu ban miêu phân bố rộng khắp như đồng ruộng, rừng núi với hàng chục loài khác nhau. Đây là côn trùng nằm trong nhóm cực độc.
Ngộ độc sâu ban miêu hiếm gặp nhưng rất nặng nề và gây khó khăn cho hầu hết các bác sĩ cấp cứu vì không có phác đồ điều trị rõ ràng.
Theo ghi nhận, nhiều năm trở lại đây, hầu hết các trường hợp ngộ độc sâu ban miêu đều dẫn đến tử vong.